Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, trong cuộc họp vào sáng ngày 4 tháng 12 cho biết.
Trong 24 đến 48 giờ tới, bão Kammuri sẽ đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Nam và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Chủ động liên lạc, thông tin kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển để chủ động phòng tránh.
Kiểm soát chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền, triển khai các phương án bảo đảm an toàn cho người dân trên các đảo.
Đặc biệt, thông tin đến hơn 100 tàu cá đang hoạt động trên vùng nguy hiểm và trên đường đi của bão di chuyển tìm nơi tránh trú.
Bộ Ngoại giao có công hàm gửi các nước, vùng lãnh thổ trong khu vực tạo điều kiện cho tàu thuyền của ngư dân Việt Nam vào tránh trú và hỗ trợ cứu nạn khi có yêu cầu.